Theo Tập đoàn Điện lực Việt Nam, trong tháng 6 vừa qua, số khách hàng được điều chỉnh hóa đơn do chỉ số công tơ là hơn 6.000 trên tổng số hơn 28 triệu khách hàng.
Các nguyên nhân liên quan đến chỉ số công tơ gồm sai chỉ số định kỳ, sai chỉ số treo tháo, khách hàng báo số sai, nhân viên nhập chỉ số sai.
Con số trên chiếm tỷ lệ là 0,02% tổng số khách hàng và trong đó có hơn 1.200 hóa đơn truy thu thêm tiền do giảm sai và gần 700 khách hàng được hoàn trả lại tiền do tăng sai tiền điện.